Mở phiên giao dịch, giá vàng hôm nay tại thị trường trong nước tăng vọt lên trên các kênh giao dịch.
Giá kim loại quý sáng nay tăng dao động khoảng 120.000 đến 550.000 đồng một lượng, tăng mạnh nhất tại kênh giao dịch PNG.
Công ty cổ phần vàng bạc đá quý Sài Gòn SJC tại Hà Nội niêm yết ở mức 49,95 đến 50,37 triệu đồng một lượng.
Tăng 250.000 đồng một lượng ở chiều mua vào và tăng 200.000 đồng một lượng ở chiều bán ra so với giá niêm yết chốt phiên hôm qua.
Tập đoàn vàng bạc đá quý Doji niêm yết giá vàng tại Hà Nội hai chiều mua vào bán ra tại mức 50,02 đến 50,17 triệu đồng một lượng.
Tăng lên 220.000 đồng một lượng ở chiều mua vào và 120.000 đồng một lượng ở chiều bán ra so với giá niêm yết hôm qua.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, giá vàng Doji niêm yết ở mức 50 đến 50,2 triệu đồng một lượng, tăng 200.000 đồng một lượng so với chiều mua vào và tăng 330.000 đồng một lượng so với chiều bán ra.